hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Tâm theo Đảng của người dân nơi đây. Đầu những năm 40, khi Đảng ta đang ráo riết chuẩn bị cho cuộc tổng khởi nghĩa, phong trào cách mạng nổ ra ở nhiều địa phương trong cả nước. Thực dân Pháp ký Hiệp định Tokyo với phát xít Nhật đã ra sức đàn áp, khủng bố các cơ sở cách mạng của ta.
Làng Bừng lúc đó nằm ở vị trí giữa chiến khu Đông Triều, Quảng Ninh và an toàn khu Hiệp Hòa, Bắc Giang, nên đã trở thành địa điểm trú chân, hoạt động của nhiều chiến sĩ cộng sản cốt cán lúc bấy giờ.
Như đồng chí Hoàng Văn Thụ, Nguyễn Lương Bằng, Lê Nghị, Lê Quang Đạo, Hà Thị Quế.
Điều đặc biệt ở Bừng đó là đây không chỉ là nơi dừng chân của các cán bộ Việt Minh mà còn là nơi hoạt động chính trị, quân sự của Đảng ta tại Bắc Giang.
Tại đây, Trung ương Đảng đã chọn là nơi in và sản xuất báo Phục Quốc và thành lập đội tự vệ cứu quốc có vũ trang với thành viên ban đầu là 12 người.
Ông Nguyễn Khắc.
Một trong 12 chiến sĩ tự vệ ngày ấy, nay đã gần 100 tuổi, vẫn nhớ như in những ngày đầu tham gia đội cứu quốc.
Lúc đó cái ngày thành lập ấy, chọn những anh em nào là những anh em mà khỏe mạnh, nhanh nhẹn thì là vào cái đội ấy cả với nhau.
Đến lúc ông Phẩm ông làm ấy thì ông ấy nhặt mỗi một cái khóm xóm ấy là một người.
Chứ còn.
Sang đến 45 thì chúng tôi những hàng 40 người chứ không phải là ít.
Đội tự vệ cứu quốc làng Bừng được đồng chí Hà Thị Quế đứng ra thành lập đã nổi tiếng khắp vùng khi thực hiện nhiệm vụ bảo vệ cách mạng, trừng trị những tên Việt gian làm tay sai cho Nhật, Pháp.
Chiến công đầu tiên của du kích làng Bừng là giải cứu đồng chí Hoàng Quốc Thịnh, sau này là Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội thương.
Khi trên đường bị.
Thực dân Pháp áp tải từ nhà tù Sơn La về Bốt Kế để xử bắn.
Sau một vài trận thắng, khí thế chiến đấu của các chiến sĩ tự vệ ngày một lên cao và danh tiếng làng Bừng vùng lên theo cách mạng kháng chiến chống thực dân Pháp lan truyền khắp nơi.
Những chiến sĩ làng Bừng cũng đã có mặt trong cuộc meeting trước nhà hát lớn Hà Nội ngày 19 tháng 8 năm 1975.
Rồi sau tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 thắng lợi.
Nhiều chiến sĩ trong đội tự vệ cứu quốc làng Bừng tiếp tục tham gia quân đội chủ lực.
Theo Đảng và Bác Hồ, trường kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ cho đến ngày toàn thắng.
Phong trào cách mạng tại Bừng ngày ấy diễn ra mạnh mẽ, cuồn cuộn nhưng lại như sóng ở đáy sông vì rất bí mật.
Với khẩu hiệu không biết không hay.
Không thấy, người dân làng Bừng đã che chắn kín đáo cho cán bộ cũng như những hoạt động cách mạng ở nơi đây.
Tuy âm thầm nhưng khí thế rất cao.
Bây giờ thì nói là phong trào cách mạng thì không cái gì để cản nổi nữa.
Nó mạnh lắm.
Trên các ông ấy giao cho cái việc gì bảo làm là làm, làm bằng được.
Được sự hỗ trợ của địa phương, chúng tôi tìm được về ngôi nhà được chọn làm nơi đầu tiên in báo Phục Quốc.
Nhà cụ Giáp Văn Cử.
Giờ đây chỉ còn hai người con trai cụ là nhân chứng lúc bấy giờ.
Nhà tôi thì lúc bây giờ còn cái nhà ngang ở đây.
Thì nhường cho các anh ấy làm việc thì ở đây.
Thế là in báo thì tôi thấy có những cái.
In là người.
Chữ để xếp vào sau đây các anh ấy xếp rồi các anh ấy in.
Hôm nào về thì chỉ có bốn năm người.
Thế còn một số ba bốn người thì chuyên môn ở đây xếp chữ.
Không chỉ là nơi in báo Phục Quốc, nhà cụ Giáp Văn Cử còn là nơi hoạt động mật của các cán bộ lúc bấy giờ như đồng chí Lê Quang Đạo, Hà Thị Quế.
Trong lúc mà họp với.
Các bác ấy là về đây thì là ngồi ở ngoài này.
Thế nhưng mà động thì là vào là.
Nhà bố tôi là lúc bấy giờ là kê cái cầu cót là trồng hai có thóc.
Thế là bắt đầu lên cao ở này thì phải chui qua gầm cầu cót.
Là bây giờ mới chui vào trong cùng kia.
Nếu mà không động thì lại ra.
Mà như thế là động thì lại truyền xuống cái nhà dưới xong.
Lại truyền xuống nhà ông anh tôi mới đi ra ngoài.
Chứ không phải là như thế là đi ngay ở trên này.
Qua thời gian hoạt động, địa điểm in báo Phục Quốc tại nhà cụ Giáp Văn Cử không còn an toàn.
Chính vì vậy, việc in và phát hành báo được chuyển tới một địa điểm khác bí mật hơn.
Đây là chúng ta đương trên đường đi tới Nghè Hâm.
Nơi đây là.
Cũng là nơi đặt báo in Cứu Quốc.
Tại sao đặt ở đây thì trước kia là đều đặt ở dưới nhà cụ Cứ.
Nhưng mà sau khi mà bị lộ thì các chiến sĩ chúng ta lại đưa lên đây.
In báo Phục Quốc.
Cho nên chính vì thế mà trên địa bàn làng Bừng này có hai cái địa điểm in báo Phục Quốc.
Đó là nhà cụ Cứ và chỗ nhà Hơm hiện nay.
Mời chúng ta đều thăm cái nghè Hơm ở nơi địa điểm in báo Phục Quốc.
Điều đáng tiếc là do thời gian đã quá lâu.
Chiến tranh diễn ra trong thời gian dài.
Nên những ấn bản báo Phục Quốc được in tại làng Bừng nay đã không còn.
Người ta chỉ còn kể cho nhau nghe rằng.
Báo được in bằng khuôn đất.
Mực được làm từ lá trầu không.
Không chỉ các ấn phẩm của báo Phục Quốc.
Mà ngày nay làng Bừng cũng không còn lưu giữ lại được.
Các hiện vật của một thời quá khứ hào hùng.
Những gì còn lại chỉ là tấm bằng ghi nhận.
Làng có công với nước do cố Thủ tướng Phạm Văn Đồng ký năm một nghìn chín.
Ông Giáp Văn Lành.
Một trong số ít những người ở làng Bừng còn hoài niệm về quá khứ của nó.
Bản thân ông cũng đã từng.
Nhiều lần lên Hà Nội.
Tìm gặp những cán bộ trung ương đã hoạt động tại Bừng.
Để xin xác nhận cho những người tham gia đội tự vệ cứu quốc.
Để đi theo cách mạng cho đến nơi chốn thì tôi nghĩ rằng.
Cái việc như thế là cách mạng.
Đã thành công mà đến bây giờ như thế này.
Là mình là những người con em sinh ra lớn lên trong gia đình ấy, mình phải có trách nhiệm.
Xây dựng đóng góp.
Cùng với nhân dân làng Mường để giữ lại cái truyền thống.
Của Đảng, nhà nước cho nó tốt.
Có đến bừng.
Mới biết việc lưu giữ quá khứ quả thật khó.
Các nhân chứng rồi sẽ ra đi.
Nhưng làm sao để giữ được giá trị lịch sử ở lại nơi đây?
Là điều mà cấp ủy, chính quyền huyện Lạng Giang vẫn còn trăn trở.
Có những lúc là huyện Lạng Giang cũng đã đề nghị tỉnh.
Thành lập cái.
Bảo tàng ở đây hoặc là.
Hoặc là một cái phòng truyền thống.
Thế nhưng mà đến bây giờ là sưu tầm các cái.
Rồi thì nhất là các cái.
Các cụ cao tuổi là những nhân vật sống.
Hiện nay để.
Giúp cho con em quê hương hiểu được sâu hơn về cái lịch sử truyền thống.
Quê hương thì.
Thì rất là khó và nhiều cụ hiện nay cũng đã mất rồi.
Cho nên chính vì thế đây là cái khó khăn nhất của chúng tôi.
Chúng tôi sẽ tiếp tục.
Có thể là xây dựng những đề án và những cái kiến nghị với cấp trên có những sự hỗ trợ giúp đỡ cho địa phương để mà có tái tạo lại.
Đây là một cái di tích lịch sử nó có.
Tính chất rất quan trọng.
Để ôn lại cái truyền thống lịch sử của Lạng Giang cùng với các di tích lịch sử khác.
Lịch sử hào hùng của làng Bừng.
Không chỉ dừng lại ở giai đoạn tiền khởi nghĩa.
Làng Bừng còn là nơi bảo vệ.
Nuôi dưỡng bộ đội.
Trong cuộc chiến tranh chống đế quốc Mỹ xâm lược.
Thế nhưng lịch sử ấy.
Sẽ rơi vào quên lãng.
Nếu như địa phương không sớm vào cuộc.